Sau khi nhận được kết quả xét nghiệm âm tính với covid 19 từ các trường hợp tiếp xúc gần với vợ chồng du khách người Anh.
Ủy ban nhân dân thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đã ra quyết định dừng phong tỏa đối với 3 trên 5 khu vực cách ly.
Hiện các trường hợp tiếp xúc gần vẫn đang được tiếp tục cách ly theo quy định.